Vâng, thưa quý vị và các bạn, vào thời điểm này thì các em học sinh đang được bố mẹ chuẩn bị đưa đến trường để dự lễ khai giảng năm học mới.
Lễ khai giảng năm nay thì được các em học sinh mong chờ bởi khác với những năm trước thì các em phải dự lễ khai giảng online do ảnh hưởng bởi dịch bệnh Covid-19.
Có thể thấy rằng một không khí vui tươi, phấn khởi và hào hứng khi mà các em học sinh được đến trường trực tiếp tham gia lễ khai giảng.
Được hát quốc ca ngay dưới sân trường, được nghe tiếng trống khai giảng và gặp gỡ thầy cô bạn bè của mình.
Năm nay có 23 triệu học sinh trên cả nước sẽ được tham dự lễ khai giảng năm học mới.
Các trường học đều tổ chức lễ khai giảng theo hướng gọn nhẹ, phù hợp với điều kiện của địa phương, nhà trường.
Tạo không khí vui tươi phấn khởi của ngày toàn dân đưa trẻ đến trường.
Nhân dịp khai giảng năm học mới 2022-2023, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã gửi thư động viên.
Nhắn nhủ đến các thầy giáo, cô giáo, cán bộ quản lý, người lao động trong ngành giáo dục, các bậc phụ huynh, học sinh, sinh viên trên cả nước.
Chủ tịch nước chia sẻ những cảm xúc đặc biệt khi thầy và trò lại được cùng nhau dự lễ khai giảng trực tiếp tại trường học.
Sau một khoảng thời gian bất thường, việc học tập bị gián đoạn thường xuyên bởi đại dịch COVID-19.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước ghi nhận và nhiệt liệt biểu dương sự đồng lòng, quyết tâm.
Nỗ lực vượt qua khó khăn và những kết quả của ngành giáo dục đã đạt được trong năm học vừa qua.
Đánh giá cao ý nghĩa của chủ đề mà ngành giáo dục lựa chọn năm nay.
Đó là đoàn kết, sáng tạo, ra sức phấn đấu hoàn thành tốt nhiệm vụ và mục tiêu đổi mới.
Củng cố và nâng cao chất lượng giáo dục và đào tạo.
Chủ tịch nước đề nghị toàn thể cán bộ quản lý, giáo viên, nhân viên ngành giáo dục hãy nỗ lực tận tụy.
Đoàn kết, sáng tạo, khắc phục khó khăn, làm tốt chức trách, phát huy tinh thần trách nhiệm với nghề.
Với học sinh thân yêu, vì sự nghiệp chồng người vĩ đại.
Mong muốn các bậc phụ huynh quan tâm hơn nữa đến sự học của con cái, làm gương tốt.
Vì tương lai con trẻ, vì sự vẻ vang của gia đình, dòng tộc, quê hương, đất nước.
Toàn xã hội hãy cùng chung tay với ngành giáo dục kiến tạo một xã hội văn minh, trật tự và mẫu mực.
Hình thành văn hóa, chuẩn mực xã hội tốt cho con em học tập và noi gương.
Xây dựng xã hội học tập dễ tiếp cận đối với mọi trẻ em, trong đó có trẻ em yếu thế.
Đối với các em học sinh, sinh viên, hãy phát huy truyền thống hiếu học của dân tộc.
Tiếp thu tinh hoa tri thức của nhân loại, có khát vọng cống hiến và tự cường.
Góp phần xây dựng đất nước ta thêm giàu mạnh và phồn vinh.
Cuối thư, Chủ tịch nước thân ái gửi tới các thầy giáo, cô giáo, cán bộ quản lý.
Người lao động ngành giáo dục và các em học sinh, sinh viên luôn mạnh khỏe, hạnh phúc.
Thành công và đạt được nhiều thành tích hơn nữa trong năm học mới.
Chương trình An ninh ngày mới xin được tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông, trong 4 ngày nghỉ lễ từ ngày 1 tháng 9 đến ngày 4 tháng 9.
Toàn quốc đã xảy ra 79 vụ tai nạn giao thông, làm chết 48 người, bị thương 51 người.
Toàn bộ số vụ tai nạn xảy ra trên đường bộ, đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Thực hiện công tác tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến đường bộ.
Cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra.
Phát hiện, xử lý 41.214 trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 60 tỷ đồng, tạm giữ 941 xe ô tô.
Xe mô tô, 106 phương tiện khác, tước 6.298 giấy phép lái xe các loại.
Các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc thuộc Cục Cảnh sát Giao thông kiểm tra.
Lập biên bản 296 trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 1 tỷ đồng, tước giấy phép lái xe 140 trường hợp.
Tạm giữ 19 phương tiện.
Tối ngày 4 tháng 9, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trên quốc lộ 14 đoạn qua thôn 1.
Xã Nghĩa Trung, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước, khiến một người tử vong.
Khoảng 19 giờ tối, xe tải chưa rõ người điều khiển lưu thông trên quốc lộ 14.
Hướng từ tỉnh Đắk Nông đi tp Hồ Chí Minh đã bất ngờ va chạm với xe máy do một người đàn ông khoảng hơn 30 tuổi điều khiển.
Cú va chạm mạnh khiến người đàn ông điều khiển xe máy bị cuốn thẳng vào gầm.
Người đàn ông bị cán ngang người, tử vong tại chỗ, chiếc xe máy bị hư hỏng. Đúng rồi, nó nằm ở dưới gầm xe á. Nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, mỗi kỳ nghỉ lễ, lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc lại triển khai nhiều biện pháp kế hoạch công tác.
Để giúp điều tiết cũng như giảm thiểu ùn tắc và tai nạn giao thông.
Nhưng trên thực tế thì các vụ tai nạn giao thông vẫn xảy ra.
Một phần là do ý thức của người tham gia giao thông và thói quen sử dụng rượu bia trong các cuộc vui gặp gỡ.
Vâng, có thể thấy rằng là đã có rất là nhiều cách để hạn chế tình trạng người điều khiển phương tiện.
Giao thông sau khi uống rượu bia. Và mới đây thì công an quận Hoàng Mai của thành phố Hà Nội.
Đã phối hợp với các nhà hàng quán nhậu trên địa bàn.
Dán hàng nghìn tờ rơi tuyên truyền về an toàn giao thông.
Đồng thời thành lập các tổ xe ôm lưu động tại quán.
Và sáng kiến này thì đã bước đầu mang lại hiệu quả tích cực được nhân dân đón nhận.
Đã uống rượu bia, không lái xe, tính mạng con người là trên hết.
Vì sức khỏe và an toàn của chính bạn, không lái xe sau khi đã uống rượu bia.
Đó là nội dung hàng nghìn tờ rơi.
Trăm băng rôn khẩu hiệu mà đội cảnh sát giao thông và trật tự công an quận Hoàng Mai.
Phối hợp cùng các phường đến phát cho từng cửa hàng, quán nhậu trên địa bàn.